Liên quan đến vụ đơn vị bảo tồn rừng lại đi phá rừng ở khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai.
Mà truyền hình nhân dân đã có bài điều tra phản ánh, lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc xác định hành vi.
Phá rừng trái pháp luật và đề nghị xử lý kỷ luật tập thể cá nhân liên quan.
Qua điều tra được biết, việc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai phát dọn cây.
Để kịp tiến độ thực hiện đề tài khoa học trồng cây dược liệu đã được phê duyệt.
Nhưng đây không phải là cơ sở để chặt cây rừng trên thửa đất 151 ha.
Khi chưa được cơ quan chức năng có thẩm quyền cho phép.
Hành vi này bị cấm theo quy định của luật lâm nghiệp, đồng thời là hành vi phá rừng trái pháp luật.
Từ kết quả thanh tra, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đồng Nai đề nghị.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai tổ chức kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm tập thể cá nhân liên quan.
Trên cơ sở đó có hình thức xử lý kỷ luật đối với cán bộ viên chức thuộc thẩm quyền.
Cùng với đó, lập phương án khắc phục hậu quả do phá rừng gây ra.